Có quyền cơ bản là có một quốc gia độc lập. Thủ tướng Na Uy cũng khẳng định sẽ coi Palestine là một quốc gia độc lập với tất cả các quyền và nghĩa vụ đi kèm. Chính phủ Na Uy cũng cho biết động thái này diễn ra hơn 30 năm sau khi thỏa thuận Oslo đầu tiên được ký kết vào năm 19.
Kể từ đó, phía Palestine đã thực hiện những bước đi quan trọng hướng tới giải pháp hai nhà nước.
Ngoài ra, Ngân hàng Thế giới xác định rằng một nhà nước Palestine đã đáp ứng các tiêu chí quan trọng để hoạt động.
Như một nhà nước thực sự vào năm 2011, cũng như các thể chế quốc gia đã được xây dựng để cung cấp cho người dân những dịch vụ quan trọng.
Chính phủ Na Uy nhấn mạnh, chiến tranh ở Gaza và việc mở rộng liên tục các khu định cư bất hợp pháp.
Ở bờ Tây vẫn đồng nghĩa với việc tình hình ở Palestine trở nên khó khăn hơn so với nhiều thập kỷ qua.
Tháng trước, Tây Ban Nha và Ireland, những nước đấu tranh lâu dài cho quyền của người Palestine.
Cùng với Manta và Slovenia, đã tuyên bố rằng họ sẽ nỗ lực hướng tới việc công nhận nhà nước Palestine.
Những nỗ lực này được thúc đẩy trong bối cảnh cuộc xung đột giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas.
Ở dải Gaza ngày càng gia tăng, khiến cộng đồng quốc tế kêu gọi một lệnh ngừng bắn và giải pháp lâu dài cho hòa bình trong khu vực.
Từ Dublin, Thủ tướng Ireland Simon Harris xác nhận nước này sẽ công nhận nhà nước Palestine.
Và bày tỏ tin tưởng rằng các nước khác sẽ có động thái tương tự trong những tuần tới.
Ông nhấn mạnh, giải pháp hai nhà nước là con đường duy nhất hướng tới hòa bình và an ninh lâu dài cho Israel Palestine.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Ireland Michael Martin xác nhận.
Việc Ireland chính thức công nhận nhà nước Palestine sẽ có hiệu lực vào ngày 28 tháng 5.
Ông nhấn mạnh đây sẽ là ngày quan trọng và mang tính lịch sử đối với Ireland và Palestine.
Phát biểu trước Quốc hội tại
Madrid, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez cũng thông báo.
Đất nước của ông sẽ công nhận một nhà nước Palestine vào ngày 28 tháng 5.
Đáng chú ý, ông Sanchez đã dành nhiều tháng đi công du các nước châu Âu và Trung Đông.
Để kêu gọi sự ủng hộ cho việc công nhận một nhà nước Palestine, cũng như khả năng ngừng bắn ở Gaza.
Thủ tướng Tây Ban Nha nhấn mạnh.
Chúng tôi biết rằng sáng kiến này sẽ không thay đổi được quá khứ hay đền bù những sinh mạng đã mất ở Palestine.
Nhưng chúng tôi tin rằng nó sẽ mang lại cho người Palestine hai điều rất quan trọng.
Đối với hiện tại.
Và tương lai của họ, phẩm giá và hy vọng.
Sự công nhận này không chống lại bất kỳ ai, không chống lại người dân Israel.
Mà là một hành động ủng hộ hòa bình, công lý và nhất quán về mặt đạo đức.
Cho tới nay đã có 8 quốc gia thành viên của Liên minh châu Âu EU gồm Slovakia.
Bulgaria, Cộng hòa Síp, Cộng hòa Séc, Hungary, Ba Lan, Romania và Thụy Điển đã công nhận nhà nước Palestine.
Trong một diễn biến mới nhất, cùng ngày Tổ chức Giải phóng Palestine PLO.
Được quốc tế coi là đại diện hợp.
Pháp duy nhất của người dân Palestine.
Ca ngợi quyết định của ba nước châu Âu sẽ công nhận nhà nước Palestine là chiến thắng về sự thật và công lý.
Trong khi đó, Hamas gọi đây là bước đi quan trọng và kêu gọi các nước khác làm theo.
Tuyên bố ngày 22 tháng 5, phong trào Hồi giáo Hamas nhấn mạnh.
Chúng tôi coi đây là một bước đi quan trọng để khẳng định quyền đối với vùng đất của mình.
Và mong muốn các nước trên thế giới công nhận các quyền quốc gia hợp pháp của chúng tôi.
Động thái này diễn ra trong bối cảnh lực lượng Israel đã và đang tiến hành.
Các cuộc tấn công vào rìa phía bắc và phía nam của dải Gaza trong tháng 5.
Gây ra một cuộc di cư mới của hàng trăm nghìn người và hạn chế nghiêm trọng dòng viện trợ, làm tăng nguy cơ nạn đói.
Về phía Israel, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu cực lực chỉ trích quyết định công nhận.
Nhà nước Palestine của Na Uy, Ireland và Tây Ban Nha.
Theo người đứng đầu chính phủ Israel, động thái của các nước châu Âu là phần thưởng dành cho lực lượng Hamas.
Và điều này không giúp mang lại hòa bình cho khu vực.
Không chỉ Ireland, Na Uy và Tây Ban Nha.
Trước đó, Mỹ và nhiều nước khác ở Tây Âu cho biết sẵn sàng công nhận nhà nước Palestine.
Vào một thời điểm nào đó trong tương lai, song đặt ra yêu cầu đạt được thỏa thuận về các vấn đề cốt lõi.
Như vấn đề đường biên giới cuối cùng và vị thế tương lai của Jerusalem.
Cụ thể, trong ngày 22 tháng 5, Nhà Trắng nêu rõ, Tổng thống Mỹ Joe Biden tin rằng cần đạt được mục tiêu.
Thành lập nhà nước Palestine thông qua đàm phán, chứ không phải đơn phương công nhận.
Phát biểu sau khi Ireland, Tây Ban Nha và Na Uy cho biết sẽ công nhận nhà nước Palestine trong tháng này.
Người phát ngôn của Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng nêu rõ, Tổng thống Biden luôn ủng hộ mạnh mẽ giải pháp hai nhà nước.
Và ông cho rằng một nhà nước Palestine nên được hiện thực hóa thông qua các cuộc đàm phán trực tiếp giữa các bên.
Trong khi đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Đức nhấn mạnh sự ủng hộ của Berlin đối với giải pháp hai nhà nước.
Cụ thể, trả lời câu hỏi của phóng viên về quyết định của một số nước châu Âu công nhận nhà nước Palestine.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Đức nêu rõ, một nhà nước Palestine độc lập vẫn là mục tiêu vững chắc.
Trong chính sách đối ngoại của Đức.
Đồng thời nhấn mạnh cần có một quá trình đối thoại để đạt được mục tiêu đó.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Pháp Stéphane Séjourné cho biết.
Paris đánh giá các điều kiện để chính thức công nhận Palestine là một nhà nước vẫn chưa được đáp ứng.
Ông Séjourné chia sẻ, đây không chỉ là vấn đề mang tính biểu tượng hay vấn đề về lập trường chính trị.
Mà còn là một công cụ ngoại giao cho giải pháp hai quốc gia cùng chung sống trong hòa bình và an ninh.
Ông cũng lưu ý Pháp không cho rằng các điều kiện cần thiết đã được đáp ứng.
Để từ đó, việc quyết định công nhận nhà nước Palestine.
Có thể tạo ra ảnh hưởng thực sự đối với tiến trình hòa bình hiện tại.
Phát biểu trong một cuộc họp báo, Ngoại trưởng Jordani Ayman Safadi tuyên bố.
Chúng tôi đánh giá cao quyết định này và coi đây là một bước quan trọng và thiết yếu.
Hướng tới giải pháp hai nhà nước, thể hiện qua việc thành lập một nhà nước Palestine độc lập.
Có chủ quyền với các đường biên giới xác định hồi tháng 7 năm 1997.
Tối ngày 10 tháng 5 theo giờ địa phương tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York, Mỹ.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết.
Kêu gọi Hội đồng Bảo an xem xét ủng hộ Palestine trở thành thành viên chính thức.
Của tổ chức đa phương lớn nhất thế giới này.
Phản ứng trước động thái nói trên, cũng trong ngày 22 tháng 5.
Nhiều quốc gia Ả Rập và Hồi giáo khu vực Trung Đông đã đồng loạt lên tiếng.
Việc ba nước châu Âu chính thức công nhận nhà nước Palestine.
Coi đó là bước đi đúng đắn hướng tới nền hòa bình lâu dài và bền vững cho toàn khu vực.
Phát biểu trong một buổi lễ được tổ chức tại thủ đô Ankara.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan khẳng định.
Việc ba nước Na Uy, Ireland và Tây Ban Nha công nhận nhà nước Palestine độc lập.
Là bước đi tích cực vì một nền hòa bình công bằng, toàn diện và bền vững.
Tại khu vực Trung Đông.
Trên mạng xã hội X, tuyên bố của Bộ Ngoại giao Ả Rập Xê Út nhấn mạnh.
Riyadh hoan nghênh quyết định lịch sử của ba quốc gia châu Âu.
Coi đó là bước đi khẳng định sự nhất quán quốc tế về quyền tự quyết của người Palestine.
Ả Rập Xê Út đồng thời kêu gọi các quốc gia chưa công nhận nhà nước Palestine.
Đưa ra quyết định tương tự vì một Trung Đông hòa bình và ổn định.
Từ thủ đô Cairo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Ai Cập Ahmed Abu Zeid mô tả.
Quyết định của ba nước châu Âu là bước đi lịch sử, mở đường cho việc thành lập.
Một nhà nước Palestine độc lập với đường biên giới năm 1967 và thủ đô là Đông Jerusalem.
Cũng như Ả Rập Xê Út và nhiều quốc gia Ả Rập khác.
Ai Cập kêu gọi các quốc gia chưa công nhận Palestine lập tức hành động ủng hộ quyền chính đáng.
Của người dân Palestine về thành lập một quốc gia độc lập.
Cùng ngày, Liên đoàn Ả Rập AL, Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh GCC, Tổ chức Hợp tác Hồi giáo OIC.
Cùng nhiều quốc gia Ả Rập và Hồi giáo khu vực Trung Đông cũng đã lên tiếng hoan nghênh quyết định.
Của ba nước châu Âu công nhận nhà nước Palestine độc lập, coi đó là bước đi lịch sử hướng tới hòa bình.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào.